Liên quan đến sự việc 83 giáo viên thuộc 5 trường dạy lái xe trên địa bàn tp Hồ Chí Minh sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp pháp.
Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh đã thu hồi giấy phép dạy học của các giáo viên này và đình chỉ tuyển sinh 2 tháng đối với 5 cơ sở dạy lái xe.
Mới đây, theo thông báo kết luận của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau khi xử lý đơn tố cáo.
Giáo viên thuộc 5 trường dạy lái xe tại tp hcm sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp pháp.
Đến nay, Sở Giao thông Vận tải đã tiến hành thu hồi 83 giấy chứng nhận giáo viên dạy thực hành lái xe đã cấp do có hành vi sử dụng văn bằng chứng chỉ không hợp lệ để tham dự tập huấn và kiểm tra cấp giấy chứng nhận.
Đồng thời, thanh tra Sở Giao thông Vận tải cũng đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 cơ sở đào tạo lái xe.
Gồm trường dạy nghề tư thục lái xe Thống Nhất, Trung tâm dạy nghề lái xe Tiến Phát, Trung tâm dạy nghề lái xe Hiệp Phát.
Trường dạy nghề tư thục lái xe Sài Gòn và trường dạy nghề tư thục lái xe Thế giới. Ngoài ra áp dụng hình phạt bổ sung đình chỉ tuyển sinh 2 tháng đối với 5 cơ sở này.